Thưa quý vị và các bạn, dù không được lên sóng, vụ hầu tòa của ông Trump tại New York.
Vẫn nhanh chóng trở thành hiện tượng truyền thông thu hút sự chú ý của đông đảo cử tri.
Sức nóng từ phiên tòa hình sự đầu tiên xét xử một cựu tổng thống đang giúp ông chủ cũ của Nhà Trắng.
Duy trì sức ảnh hưởng trong cuộc tranh cử năm nay.
Nhiều ý kiến cho rằng sự trở lại của ông Trump trên đường đua vào Nhà Trắng năm nay đã hạ nhiệt.
Những phát biểu mang tính lặp lại của ông tại các sự kiện tranh cử không còn cho thấy hiệu quả.
Thu hút cử tri như hai đợt tranh cử trước đó và tần suất xuất hiện của cựu tổng thống.
Trên các nền tảng xã hội cũng giảm đi đáng kể sau khi Twitter hạ lệnh cấm cửa ông trong một thời gian dài.
Vì vụ bạo loạn ở Điện Capitol vào ngày 6 tháng 1 năm 2021.
Tuy nhiên, các phiên tòa hình sự diễn ra đang thôi.
Một luồng gió mới vào chiến dịch tranh cử có phần ảm đạm của cựu tổng thống.
Ông Trump đang phải đối mặt với 34 cáo buộc làm giả hồ sơ kinh doanh liên quan đến việc trả tiền.
Bịt miệng cho ngôi sao khiêu dâm Stormy Daniels ngay trước cuộc bầu cử năm 2000.
Để giữ im lặng về vụ ngoại tình với cựu tổng thống, điều mà ông đã phủ nhận.
Trong những ngày đầu tiên của phiên tòa, ông Trump đã tận dụng thời gian lên hình ít ỏi.
Bên ngoài phòng xử án để chỉ trích các phán quyết của thẩm phán và cáo buộc đối thủ Biden.
Liên quan đến các vụ án hình sự của ông.
Đội ngũ tranh cử của ông Trump cũng liên tục truyền tin trực tiếp về tình hình xét xử bên trong phòng xử án.
Tới những phóng viên đang chờ sẵn bên ngoài, đồng thời chia sẻ các phát biểu, bình luận của ông Trump.
Về thẩm phán, công tố viên và đối thủ Biden trên khắp các nền tảng mạng xã hội.
Có thể thấy ông Trump vẫn duy trì chiến thuật cũ, tự biến bản thân thành nạn nhân trong các phiên xét xử.
Nhằm đạt được sự ủng hộ của cử tri.
Mở màn từ năm ngoái khi hình ảnh ông chủ cũ của Nhà Trắng xuất hiện tại tòa dân sự.
Trở thành sự kiện truyền hình kéo dài nhiều ngày.
Trước mắt, chiến thuật truyền thông của ông Trump vẫn phát huy hiệu quả.
Hiện tại, trong nội bộ Đảng Cộng Hòa, ông Trump vẫn là ứng cử viên tiềm năng khi có tới 93% đảng viên đảng này.
Cho rằng vụ truy tố chủ yếu mang động cơ chính trị.
Ngoài cáo trạng hình sự ở New York, các khảo sát cũng cho thấy đa số thành viên Đảng Cộng hòa được hỏi.
đều tin ông trump không có thể truy tố
Không có tội trong nỗ lực lật ngược kết quả bầu cử trong năm 2020.
Nhiều cử tri cũng bị quan điểm của cựu tổng thống thuyết phục.
Bất chấp phiên tòa xét xử ở New York và ba vụ án hình sự khác của ông.
Cựu Tổng thống Trump vẫn dẫn trước đối thủ Biden tại các bang chiến trường quan trọng.
Có khả năng quyết định cuộc bầu cử, mặc dù khoảng cách đã thu hẹp trong những tuần gần đây.
Theo một cuộc thăm dò của Decision Desk HQ, ông Trump dẫn trước với cách biệt 5 điểm phần trăm.
ở georgia bốn điểm phần trăm ở new york
Điểm phần trăm ở Arizona, 3 điểm phần trăm ở Michigan và ở Bắc Carolina.
Sau khi rời phiên tòa hôm 16 tháng 4, cựu Tổng thống Trump vẫn tiếp tục tận dụng sự chú ý.
Của giới truyền thông bằng cách dừng chiến dịch tại một quán rượu nhỏ ở Harlem, New York.
Để bắt đầu bài phát biểu tranh cử trước cử tri.
Cựu tổng thống tuyên bố bản thân vô tội, đồng thời cho rằng tội ác duy nhất hiện nay.
Là tình trạng cướp bóc vẫn đang diễn ra hàng tuần, ám chỉ tình hình an ninh rối ren.
Của nước Mỹ dưới thời Tổng thống Joe Biden.
Trong khi cựu Tổng thống Trump đang bị xét xử vì những nhập nhằng tài chính.
Ông Biden đã lập tức công khai mức thu nhập trước công chúng, thể hiện sự đối lập với người tiền nhiệm.
Nước cờ khôn ngoan của Tổng thống Mỹ đang đem lại những lợi thế cho ông trên đường đua vào Nhà Trắng.
Theo bản công khai tài chính vào ngày thuế 15 tháng 4, Tổng thống Joe Biden và đệ nhất phu nhân.
Jin lần lượt kiếm được 4 phần 5 thu nhập từ công việc chính với tư cách là người đứng đầu.
Nhà Trắng và giảng viên tại trường Cao đẳng Cộng đồng.
Bắc Virginia. Ông Biden có mức lương 400.000 đô la Mỹ, trong khi đệ nhất phu nhân Jill kiếm được 85.985 đô la Mỹ từ việc dạy Anh văn.
Ngoài ra, hai vợ chồng cũng có những thu nhập khác đến từ các khoản tiền lãi đầu tư, lương hưu và tiền bản quyền sách.
Tổng thu nhập của vợ chồng Tổng thống Mỹ là 619.976 đô la Mỹ và hai người đóng thuế liên bang với mức 23,7% thu nhập.
Không chênh lệch đáng kể so với năm 2022.
Gia đình Tổng thống Biden cũng quyên góp 20.477 đô la Mỹ cho tổ chức từ thiện.
Bao gồm các nhà thờ hay tổ chức y tế công cộng, tương ứng khoảng 3,3% thu nhập.
Hôm 16 tháng 4, Tổng thống Joe Biden cũng có bài phát biểu về chính sách thuế tại Scranton, Pennsylvania.
Trong bài phát biểu, ông Biden chia sẻ lý do tại sao người giàu nên đóng thuế nhiều hơn để giảm thâm hụt liên bang.
Và hỗ trợ các chương trình dành cho người nghèo và tầng lớp trung lưu.
Việc Tổng thống kêu gọi người giàu trả thuế suất cao hơn.
kêu gọi người giàu trả thuế xuất cao hơn sẽ lấy được sự ủng hộ từ nhóm cử tri truyền thống của đảng dân chủ
Bao gồm cử tri da màu, cử tri trẻ tuổi và các cử tri có trình độ đại học.
Ông Biden cũng đề cập đến mức thuế thu nhập tối thiểu của tỷ phú trong bài phát biểu tranh cử.
Theo đó, Nhà Trắng có thể áp mức thuế tối thiểu 25% đối với các hộ gia đình có tài sản ròng đạt mốc 100 triệu đô la Mỹ.
Giáng đòn trực tiếp vào các tỷ phú như ông Trump, người luôn từ chối công khai thuế thu nhập cá nhân.
Tổng thống Biden tự hào tuyên bố trước truyền thông rằng ông hầu như không có tiền trong phần lớn sự nghiệp phục vụ nhân dân kéo dài hàng thập kỷ của mình.
Không giống đối thủ Biden, ông Trump sinh ra trong một gia đình giàu có và luôn tận dụng lợi thế tài chính của mình trong các cuộc đua vào Nhà Trắng.
4 năm trước, ông Trump từng tuyên bố khi tranh cử, "Tôi thực sự giàu có."
Cựu Tổng thống lập luận rằng cử tri không cần xem dữ liệu thuế của ông trong thời kỳ tại vị vì những bản kiểm kê tài chính trước khi phục vụ tại Nhà Trắng.
Đã đủ để chứng minh sức mạnh tài chính của ông.
Trái ngược với Tổng thống Biden, ông Trump khẳng định rằng việc giữ thuế ở mức thấp đối với người giàu sẽ thúc đẩy họ đầu tư nhiều hơn cho cộng đồng.
Trong khi việc tăng thuế sẽ đè bẹp nền kinh tế vẫn đang phục hồi sau một cuộc lạm phát kỷ lục hồi năm 2022.
Tuy nhiên, chính sách giảm thuế của ông Trump đang ảnh hưởng xấu đến nước Mỹ thay vì phục hồi nền kinh tế như ông kỳ vọng.
Theo Ủy ban Ngân sách Liên bang, việc kéo dài các khoản giảm thuế theo đạo luật được cựu Tổng thống.

tổng thống ba lan andrzej duda đã có cuộc gặp cựu tổng thống trump tại new york để thảo luận về tình hình xung đột ở ukraine

Trong một động thái mới nhất, khi một số nhà lãnh đạo châu Âu chuẩn bị cho khả năng có nhiệm kỳ thứ hai của ông Donald Trump.
Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda đã có cuộc gặp cựu Tổng thống Trump tại New York để thảo luận về tình hình xung đột ở Ukraine.
Khu vực Trung Đông và những nỗ lực của Ba Lan trong việc thúc đẩy chi tiêu quốc.

Tin từ chiến dịch tranh cử của ông Trump, ứng cử viên của Đảng Cộng Hòa đã tiếp đón Tổng thống Duda tại tháp Trump.
Nơi hai người đã thảo luận về cuộc chiến ở Ukraine, khu vực Trung Đông và việc Ba Lan thúc đẩy tăng chi tiêu quốc phòng cho các thành viên NATO.
Tổng thống Ba Lan là nhà lãnh đạo nước ngoài đầu tiên của châu Âu gặp cựu Tổng thống Trump kể từ khi ông được đề cử của Đảng Cộng Hòa.
Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda, người từ lâu đã bày tỏ sự ủng hộ đối với ông Trump và cho Ukraine.
Đã khuyến khích Washington cung cấp thêm viện trợ cho Kiev trong bối cảnh cuộc xung đột chưa có chiều hướng hạ nhiệt.
Sau cuộc gặp kéo dài gần 2 tiếng rưỡi, Tổng thống Ba Lan cho biết đây là cuộc gặp thân thiện trong bầu không khí tốt đẹp.
Cựu Tổng thống Trump đã hết lời ca ngợi Tổng thống Ba Lan và chia sẻ hai người đã có một khoảng thời gian tốt đẹp khi ông Trump còn tại vị.
Trước đó, các đồng minh của Mỹ trên khắp thế giới đã bất ngờ trước chiến thắng bất ngờ của ông Trump vào năm 2016.
Khiến cho các quốc gia liên minh NATO phải nỗ lực xây dựng mối quan hệ với một cá nhân có thể gây ảnh hưởng đến các hiệp ước liên minh.
Việc sắp xếp các cuộc gặp với cựu Tổng thống Trump trong chiến dịch tranh cử năm 2024 cho thấy một số quốc gia không muốn bị tụt lại phía sau một lần nữa.
Chuyến thăm của Tổng thống Duda diễn ra một tuần sau khi ông Trump gặp Ngoại trưởng Anh David Cameron tại dinh thự của ông ở Florida.
Vào tháng 3, ông Trump cũng tiếp đón Thủ tướng Hungary Viktor Orbán, một nhà lãnh đạo duy trì mối quan hệ thân thiết với Nga trong số các nước thuộc Liên minh châu Âu.
Trước đó vào tháng 2, ông Trump.
Trump gặp Tổng thống Argentina Javier Milei.
Mặc dù một số người Ba Lan lo ngại chuyến thăm của Tổng thống Duda có thể làm tổn hại mối quan hệ của đất nước này với chính quyền Tổng thống Joe Biden.
Nhưng Thượng nghị sĩ Chris Murphy, một đồng minh của Tổng thống Đảng Dân Chủ, đồng thời là người có tiếng nói lớn trong đảng về vấn đề đối ngoại, cho biết những cuộc gặp như vậy là điều dễ hiểu.
Chuyến thăm đã vấp phải phản ứng trái chiều ở Ba Lan khi có nhiều quan chức bày tỏ lo ngại về các vấn đề liên quan tới cuộc xung đột hiện nay.
Và mối quan hệ thân thiết của ông Duda với ông Trump.
Thủ tướng Ba Lan Donald Tusk, một đối thủ chính trị của Tổng thống Duda, đã chỉ trích động thái này nhưng vẫn bày tỏ hy vọng Tổng thống Ba Lan sẽ tận dụng cơ hội này để nêu vấn đề liên quan đến việc xung đột hiện tại và có quan điểm rõ ràng đứng về phía phương Tây cũng như các vấn đề dân chủ châu Âu.
Các quan chức chính quyền Tổng thống Biden đều tỏ ra thận trọng trong phát ngôn về các cuộc gặp của các nhà lãnh đạo nước ngoài với ông Trump.
Theo một người giấu tên.
Quan chức chính sách và an ninh Mỹ biết rõ kế hoạch di chuyển của các lãnh đạo, quan chức nước ngoài đến thăm Mỹ, nhưng nhìn chung họ không bình luận về việc những quan chức đó đi đâu hoặc gặp ai.